Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao công an thành phố dừng hoạt động của các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Cùng với dừng các chốt kiểm soát, Chủ tịch Hà Nội giao Công an thành phố chủ trì giám sát và kiểm soát y tế.
Tại các sân bay, nhà ga, bến xe và các tuyến giao thông cửa ngõ, đặc biệt là đối với người và phương tiện trở về từ vùng dịch.
Công an thành phố sẽ chủ trì cập nhật thông tin quản lý việc cư trú, thông tin y tế và di biến động của người dân trên địa bàn.
Đây cũng là đơn vị giám sát y tế với người về từ các khu vực địa phương có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.